Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi những tin tức 24 giờ mới nhất. Thưa quý vị, những ngày vừa qua, dư luận cả nước luôn theo dõi sát sao việc tìm kiếm bé trai bị mất tích trên bãi biển Lăng Cô. Đến nay, sau nhiều ngày tìm kiếm, phép màu đã không đến với bé trai và gia đình. Ngày 21 tháng 5, cháu bé đã được đưa về với gia đình dưới cơn mưa tầm tã khiến nhiều người xót.
Tháng 5, liên quan đến vụ việc cháu bé ở thị trấn Lăng Cô, Thừa Thiên Huế mất tích lúc đi gửi trẻ, đại diện đội SOS Đà Nẵng cho biết kết quả xét nghiệm ADN xác nhận bé trai được phát hiện ở vùng biển Đà Nẵng chính là cháu Lê Phước N, sinh năm 2018, trú tổ dân phố Hải Vân, thị trấn Lăng Cô.
Trên fanpage SOS Đà Nẵng chia sẻ, 8 ngày lênh đênh trên biển, 2 ngày nằm chờ thủ tục, vậy là 10 ngày con mới được đưa về với bà mẹ. Ngày con về trời đổ mưa to và những cơn sấm nghe xót lòng.
Các chú đưa con một đoạn đường cuối, nguyện cầu chúc cho con tất cả, thiên thần nhỏ.
Các chú đã hoàn thành nhiệm vụ và đưa con về với gia đình.
Đại diện đội SOS Đà Nẵng cho biết thêm, ngày 21 tháng 5, đội cứu hộ đã đưa cháu bé từ Đà Nẵng về lại Lăng Cô, Thừa Thiên Huế.
Đoạn đường từ chỗ xe dừng đến khu vực bờ biển Lăng Cô, nơi cuối cùng người dân nhìn thấy cháu N khoảng 1 km, cả đội phải khiêng quan tài đi bộ dọc bãi biển để đưa cháu đến đó.
Khi về đến Lăng Cô thì trời mưa khá lớn, kèm theo sấm chớp khiến việc di chuyển gặp nhiều khó khăn.
Nhưng tất cả đều cố gắng để đưa cháu bé một đoạn đường cuối để được về bên gia đình, bên cha mẹ.
Trước đó, bé trai mất tích được xác định là Lê Phước N, sinh năm 2018, trú tại tổ dân phố Hải Vân, thị trấn Lăng Cô.
Bé N hàng ngày được gia đình gửi đến học tại một trường mầm non trên địa bàn thị trấn Lăng Cô.
Vào ngày 12 tháng 5, do là ngày nghỉ nên N được hai cô giáo đưa về trông giữ tại điểm trông giữ trẻ.
Những cô giáo này, đến khoảng 15 giờ cùng ngày, hai cô giáo phát hiện N đã rời khỏi điểm trông giữ trẻ nên đã trình báo với chính quyền địa phương.
Liên quan đến vụ việc, bà Cái Thị Cẩm Hương, trưởng phòng giáo dục và đào tạo huyện Phú Lộc cho biết cháu bé là học sinh trường mầm non MK, trường tư thục tại thị trấn Lăng Cô.
Bà Hương cho biết, qua tìm hiểu gia đình N có thỏa thuận nhờ giáo viên tại trường mầm non nơi cháu theo học trông giữ vào những ngày nghỉ.
Do cháu bé mất tích tại điểm trông giữ trẻ tự phát vào ngày nghỉ cuối tuần nên lãnh đạo đơn vị không yêu cầu nhà trường báo cáo sự việc.
Đồng thời, Phòng Giáo dục và Đào tạo huyện sẽ có văn bản tham mưu Ủy ban Nhân dân huyện siết chặt việc mở các điểm trông giữ trẻ tự phát trên địa bàn.
Theo người dân địa phương, trước khi N được trình báo mất tích, một số người nhìn thấy N đi về hướng biển ở khu tổ dân phố Hải Vân, thị trấn Lăng Cô, cách điểm trông giữ trẻ khoảng vài trăm mét.
Qua triển khai tìm kiếm, lực lượng chức năng mới chỉ tìm thấy một chiếc dép của nạn nhân tại bãi cát thuộc khu vực bờ biển của tổ dân phố Hải Vân.
Liên quan đến vụ việc, ngày 16 tháng 5, mạng xã hội lan truyền hình ảnh một người phụ nữ quỳ gối gục khóc trước bãi biển khiến dư luận không khỏi xót xa.
Được biết, người phụ nữ được xác định là chị NTT, chú tổ dân phố Hải Vân, thị trấn Lăng Cô, huyện Phú Lộc, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Chị T là mẹ của bé Lê Phước N bị mất tích khi được gửi tại địa điểm trông giữ trẻ tự phát trên địa bàn.
Khoảnh khắc nhói lòng trên được một nhân viên của đội xe không đồng tỉnh Thừa Thiên Huế ghi lại trong quá trình hỗ trợ gia đình tìm kiếm bé N.
Trước đó, nước ta cũng đã từng nhiều lần xảy ra tình trạng trẻ em bị mất tích khiến dư luận hoang mang lo sợ.
Đáng chú ý phải kể đến sự việc cháu bé ở Nghệ An biến mất một cách bí ẩn vào cuối năm 2022.
Tuy nhiên may mắn sau 3 ngày.
Cháu bé đã được tìm thấy ở khu vực đồi cách nhà cháu tầm 300 mét.
Cụ thể khoảng 14 h 30 phút ngày 29 tháng 11 năm 2023, vợ chồng anh Đoàn Văn Lực sinh năm 1991 và chị Lê Thị Huyền sinh năm 1998.
Chú khối 12, phường Quỳnh Xuân đi làm nên gửi con trai là Đoàn Phúc An ở nhà cùng bà.
Thấy người anh trai đi ra cổng nhà, bé Phúc An theo sau.
Ít phút sau không thấy bé đâu, người bà hỏi anh trai bé An mới biết cháu ra cổng liền đi tìm kiếm.
Các nhà người dân, hàng xóm xung quanh nhưng không thấy An nên bà đã báo cho bố mẹ cháu.
Chiều tối cùng ngày, gia đình chị Huyền đã trình báo sự việc lên công an phường Quỳnh Xuân để nhờ giúp đỡ tìm kiếm.
Cùng lúc đó, gia đình chị Huyền đã chia sẻ hình ảnh bé An lên các trang mạng xã hội với mong muốn sớm tìm thấy con.
Theo lời những người tìm thấy cháu bé kể lại, khu vực phát hiện bé An là một khe cạn.
Điểm tiếp giáp giữa đồi trồng keo và đất vườn của người dân.
Đây cũng là.
Khu vực mà trước người dân cũng như lực lượng công an đã đi tìm nhiều lần nhưng không thấy.
Mặc dù cạnh nhà cháu bé có hai camera, nhưng khi trích xuất camera bị nhòe hình ảnh nên không thấy gì.
Ngoài ra, các camera ở một số tuyến đường gần nhà cháu bé cũng không phát hiện hình ảnh của cháu bé.
Trong đêm 29 tháng 11, hàng trăm người cùng giúp gia đình chị Huyền tìm kiếm cháu An nhưng chưa có kết quả.
Được biết, gia đình chị Huyền chỉ ở nhà làm ruộng, trong cuộc sống hàng ngày không có mâu thuẫn với ai.
Suốt 3 ngày sau đó, hàng trăm người dân địa phương cũng đã đến hỗ trợ gia đình đi tìm kiếm.
Nhưng thông tin về bé Phúc An vẫn bặt vô âm tín. Đến sáng ngày 2 tháng 12 thì tìm thấy cháu bé.
Chị Nguyễn Thị Thủy, 43 tuổi, bà họ của bé An, một trong những người phát hiện cháu An đầu tiên kể lại.
Khi đó là khoảng hơn 8 giờ, tôi cùng hai chị gái của Lực, bố cháu An đi quanh ngọn đồi gần nhà để tìm lại lần nữa.
Đang đi, tôi nghe tiếng khóc nhỏ của trẻ con. Tôi nói hai người cô đi chậm lại.
Để tìm khu vực phát ra tiếng khóc. Vừa tiến lại gần, chúng tôi vừa gọi gấu ơi gấu ơi.
Tên gọi ở nhà của bé An thì tiếng trẻ con khóc to hơn và có tiếng gọi mẹ Huyền, mẹ Huyền.
Khi đó mọi người chạy lại thì phát hiện bé dưới một rãnh sâu khoảng gần 3 mét, không có nước.
Chị vui mừng nhảy xuống bồng cháu nhưng không thể lên được, hai người ở trên phải nắm tay kéo hai bà cháu lên.
Cũng theo chị Thủy, hiện trường phát hiện cháu bé cách nhà khoảng 200 mét, cách đường.
100 mét, cây cối rậm. Khu vực này trước đó, gia đình, cơ quan chức năng đã tìm đi tìm lại nhưng không thấy cháu.
Việc tìm thấy bé An là điều hết sức may mắn với gia đình, người thân của bé.
Tuy nhiên, những nghi vấn sau khi phát hiện cháu bé đòi hỏi cơ quan chức năng vào cuộc làm rõ.
Theo đó, thời điểm mất tích, bé An có mặc quần, nhưng khi được tìm thấy thì bé không còn mặc quần và chân có vết xước ngoài da.
Trong thời gian cháu mất tích, trời liên tục có mưa, nhưng khi được tìm thấy, áo cháu lại khô ráo.
Chưa kể tại địa điểm bé được tìm thấy, trước đó người dân đã đi tìm nhiều lần.
Thậm chí lực lượng công an còn đưa cả chó nghiệp vụ vào cuộc nhưng không phát hiện ra.
Chính vì vậy mà dư luận trên địa bàn đã đặt ra nhiều câu hỏi nghi vấn.
Tiến sĩ bác sĩ Trần Văn Cương, Phó Giám đốc Bệnh viện Sản Nhi Nghệ An cho hay.
Việc tìm thấy cháu bé sau 3 ngày mất tích trong điều kiện thời tiết mưa rét đặt ra nhiều câu hỏi.
Đây là vấn đề cần được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Bởi giả sử nếu được tìm thấy trong hang đá, trong nhà hoang.
Thì có điều kiện ẩn nấp, có nước để uống thì vẫn có khả năng để sinh tồn.
Nhưng thực tế ở đây, cháu bé mới 2 tuổi được tìm thấy sau 3 ngày mất tích ở trên đồi.
Trong điều kiện mưa rét là khó có thể xảy ra, với điều kiện đó khó có thể qua khỏi.
Chưa nói tại thời điểm tìm thấy, đầu tóc, áo của cháu Phúc An đều khô ráo.
Liên quan đến vấn đề này, đại diện công an thị xã Hoàng Mai cho biết.
Ngay sau khi nhận được đơn trình báo của gia đình.
Công an thị xã Hoàng Mai đã có thông báo gửi đến cục C01, C02 Bộ Công an, Công an các tỉnh.
Phố trực thuộc Trung ương, phòng PC01, PC02, Công an tỉnh Nghệ An, Công an các huyện, thành phố, thị xã trong tỉnh Nghệ An.
Công an các xã phường trên địa bàn thị xã Hoàng Mai để phối hợp hỗ trợ tìm kiếm.
Công an thị xã Hoàng Mai cho biết việc tìm thấy cháu bé còn khỏe mạnh.
Vào sáng ngày 2 tháng 12 là một điều rất đáng mừng.
Hiện đơn vị vẫn đang tiếp tục điều tra để làm rõ nguyên nhân vì sao cháu bé mất tích bí ẩn 3 ngày qua.
Và bất ngờ được tìm thấy trên núi ở gần nhà.
Tuy nhiên vẫn chưa có nhận định nào về nguyên nhân mất tích nên đề nghị người dân không thông tin.
Bình luận những nội dung chưa có căn cứ, gây hoang mang dư luận. Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình của chúng tôi. Cảm ơn quý khán giả đã quan